Trong ngày làm việc thứ hai kỳ họp thứ 11, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua 22 chỉ tiêu chủ yếu phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Trong đó Hà Nội đặt mục tiêu năm 2020, tốc độ tăng tổng sản phẩm trên địa bàn đạt trên 7,5%, tổng sản phẩm bình quân đầu người trên 136 triệu đồng.
Tốc độ tăng vốn đầu tư phát triển trên địa bàn trên 10,5%, tốc độ tăng tổng kim ngạch xuất khẩu trên 8.
Cũng trong hôm nay, Hội đồng Nhân dân thành phố đã thông qua nghị quyết quy định mức trần học phí đối với các cơ sở giáo dục công lập chất lượng cao trên địa bàn thủ đô năm học 2020-2021.
Với cấp học mầm non và trung học cơ sở được giữ nguyên như năm học 2019-2020, lần lượt là 5,1 triệu đồng một học sinh một tháng và 5,3 triệu đồng một học sinh một tháng.
Mức trần học phí cấp tiểu học và trung học phổ thông được điều chỉnh tăng ở các mức tương ứng 5,5 triệu đồng một học sinh một tháng và 5,7 triệu đồng một học sinh một tháng.
Đồng nghĩa với tăng thêm 400.000 đồng một tháng so với hiện nay.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về việc đặt tên và điều chỉnh độ dài một số đường phố trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2019.
Có 31 đường phố được đặt tên mới. Tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đặt tên cho một con phố mang tên Đinh Núp.